Thực hiện chủ trương của chính phủ về việc kê khai, áp giá đền bù thiệt hại cho người dân ven biển.
Bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để thực hiện.
Nhưng trong quá trình triển khai vẫn còn một số vướng mắc xảy ra.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Tại thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Có hơn 1.000 hộ dân bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Trong quá trình đánh giá đền bù thiệt hại tại các địa phương.
Vẫn còn một số bất cập, chính quyền cơ sở đang phối hợp với các ngành liên quan tháo gỡ.
Có những trường hợp là thiệt hại lớn nhưng mà được bồi thường là ngang mức với những trường hợp mà thiệt hại bình thường.
Ví dụ như những cái doanh nghiệp thu mua rồi sơ chế, chế biến là hàng năm là thu mua rất nhiều.
Nhưng mà cái đền bù thiệt hại thì ngang mức với những cái người bị ảnh hưởng bình thường.
Ngoài việc đền bù chưa thỏa đáng.

Nhiều văn bản của cấp trên thay đổi trong thời gian qua.
Điều này đã làm cho chính quyền cấp cơ sở rất khó khăn trong quá trình thực hiện để bảo đảm công bằng, khách quan.

sắp đến với các cơ sở thiệt hại lớn
Xác minh đối tượng, đánh giá tình hình thiệt hại của người dân.
Nhưng do địa bàn trải dài, nhiều dạng đối tượng kê khai đánh giá đền bù thiệt hại đã gây không ít khó khăn cho địa phương.
Các văn bản hướng dẫn cũng như là có một số phát sinh.
Cái tình huống thực tế nó mới, vì vậy là cần có cái sự tập trung.
Chỉ đạo các cái định mức hỗ trợ và áp giá thì thấy rằng là cũng để mà phân loại các cái đối tượng là một cái việc rất là khó khăn.
Để việc đền bù thiệt hại cho người dân được chính xác và minh bạch.
Cần có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Có như vậy, tỉnh Quảng Trị mới có thể niêm yết danh sách đền bù thiệt hại cho người dân vào cuối tháng 10 này.